Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An vừa cho biết đã vừa phá chuyên án 121B bắt giữ một đối tượng.
Khi đang vận chuyển trái phép hai bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Trước đó vào tháng 5 năm 2018, Công an huyện Kỳ Sơn phát hiện có sự móc nối giữa một số đối tượng.
Người tỉnh khác với một số đối tượng người Lào, hình thành đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia.
Công an huyện Kỳ Sơn đã quyết định lập chuyên án mang bí số 1218B.
Vào lúc 20 h ngày 17 tháng 12, tại khu vực cầu Suối Lội thuộc bản Sơn Thành, xã Tà Cạ, huyện Kỳ Sơn.
Đối tượng có ôm theo một túi xách màu đen lọt vào vòng mật phục.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận là Lê Quang Bình, sinh năm 1990.
Trú tại phường Quang Trung, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Tang vật thu giữ gồm hai bánh heroin và hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đang hoàn tất hồ sơ, xử lý theo quy định của pháp luật.